Một vấn đề nữa rất là muốn là Phó Giáo sư Ngọc sẽ giải đáp cho Tú cũng như là tất cả quý vị khán giả đang theo dõi.
Rằng là Phó giáo sư có thể cập nhật cho mọi người biết là các phương pháp điều trị tăng men gan hiện nay.
Hiện nay thì có những cái phương pháp nào điều trị tăng men gan ạ?
Các cái phương pháp điều trị tăng men gan ấy thì tôi nói ngay ban đầu ấy, chúng ta phải điều trị nguyên nhân.
Đấy, như men gan khi vượt quá 50 đơn vị chúng ta gọi là tăng men gan.
Thế thì những cái phương pháp điều trị thứ nhất là điều trị nguyên triệu chứng nguyên nhân của nó.
Ví dụ như là tăng men gan do virus thì chúng ta phải song song với điều trị không đặc hiệu.
Thì chúng ta phải điều trị cái nguyên nhân cái virus nó ảnh hưởng đến gan và nó gây tăng men gan.
Hoặc là nhiễm gan nhiễm độc thì chúng ta phải loại bỏ những chất độc.
Và cái điều trị ngoài ra song song với điều trị các cái thuốc hạ men gan.
Hoặc là men gan nhiễm trùng hoặc nhiễm khuẩn hoặc là những ký sinh trùng.
Thì chúng ta phải điều trị như thế.
Hoặc là viêm gan tự miễn thì chúng ta phải điều trị.
Cái căn nguyên tự miễn thì đấy là trước khi chúng ta điều trị cái tăng men gan.
Thì kỳ thực ra mà nói, các thuốc điều trị tăng men gan thì bây giờ có rất là nhiều.
Những cái thuốc mà chúng ta vẫn gọi là, chúng tôi vẫn gọi là những thuốc điều trị gọi như hỗ trợ gan để làm cho men gan nó giảm xuống.
Thì những thuốc với như Silymarin hoặc là một số các loại thảo dược.
Hoặc là một số cái loại thuốc Tây y thì nó đều có tác dụng để điều trị hạ men gan.
Thì những cái thuốc đấy thì chúng ta có thể là hoặc là đông y, hoặc là tây y, hoặc là loại thảo dược.
Thì đều có khả năng để hạ men gan.
Vâng, vậy thì với những người mà đã không may bị mắc bệnh lý về xơ gan hay là ung thư gan.
Thì có khả năng chữa khỏi hay không, hay đấy là gọi là những cái bệnh mà vô phương cứu chữa?
Không, cũng không hẳn là nói như anh Tú là vô phương cứu chữa thì chúng ta cũng không phải tới mức như thế.
Thì chúng ta vẫn nói là một nhà về ung thư học ấy, ung thư đã nói là ung thư không phải là sự chấm hết.
Đặc biệt hiện nay với cái tiến bộ về khoa học của chúng ta có rất là nhiều các biện pháp để điều trị.
Cái thứ nhất là.
Gan thì cũng bao giờ có hai giai đoạn.
Xơ gan dạng còn bù và xơ gan mất bù.
Thì xơ gan mất bù thì chúng ta vẫn có thể kéo dài được cái thời gian sống và chúng ta điều trị cho tốt.
Thì bệnh nhân vẫn có thể là sống thêm vài chục năm nữa.
Còn trong trường hợp bệnh nhân xơ gan mất bù mà nôm na như là cái danh từ địa phương chúng ta vẫn gọi là xơ gan cổ trướng ấy.
Tức là lúc đó thì coi như là bụng thì báng này.
Bệnh nhân phù này, phù chân này, phù tay này, thậm chí đôi khi có phù mặt.
Và chúng ta xét nghiệm ra thấy là albumin trong máu rất là giảm.
Bởi vì lúc đó chức năng gan nó không có khả năng sản xuất ra albumin để giữ lại cái áp lực keo trong cái lòng mạch.
Cho nên là bệnh nhân xuất hiện phù.
Thì những trường hợp đấy thì tiên lượng cũng rất là nặng.
Hoặc là những bệnh nhân là ung thư gan cũng thế, điều trị nó rất là khó khăn.
Thì khi mà bệnh nhân đã là xơ gan mất bù hoặc là ung thư gan.
Thì ngoài chúng ta điều trị triệu chứng như là bồi phục lại albumin và một số các yếu tố khác.
Thì một cái biện pháp mà để cứu cánh cho bệnh nhân là ghép gan là một trong những các cái để chúng ta cần làm.
nhưng chúng ta biết rằng
Ghép gan thì hiện nay ở Việt Nam chúng ta cũng rất là khó.
Một là cái nguồn cho cũng rất ít.
Và ngoài ra chúng ta biết rằng là các cái thuốc để điều trị sau ghép gan nó cũng rất là nặng.
Cho nên là một trong những cái người mà làm điều trị viêm gan rất lâu ấy.
Thì bao giờ tôi cũng khuyên là chúng ta cố gắng điều trị trước khi rơi vào cái tình trạng hoặc là xơ gan mất bù hoặc là ung thư gan.
Thì lúc đấy chúng ta điều trị là tiền tỷ chăng nữa thì cái kết quả nó cũng không phải là cao.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ Phó Giáo sư Ngọc.
Thông tin vừa rồi.
Và chắc chắn tất cả quý vị cũng đã lắng nghe được những ý kiến và những chia sẻ từ phía khách mời của chúng tôi.